Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã ra quyết định về việc đưa ra xét xử bị cáo Đinh La Thăng và các đồng phạm.
Trong vụ án xảy ra tại Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC vào ngày 8 tháng 1 năm 2000.
Theo đó, phiên tòa dự kiến diễn ra trong các ngày từ ngày 8 đến ngày 21 tháng 1 năm 2000.
Hội đồng xét xử gồm 5 người do thẩm phán Nguyễn Học Huân làm chủ tọa phiên tòa.
Kiểm sát viên Đào Thịnh Cường, Phó Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội.
Nguyễn Minh Đồng, kiểm sát viên cao cấp. Nguyễn Mạnh Thường, kiểm sát viên cao cấp.
Thực hành quyền công tố và kiểm sát xét xử hình sự tại phiên tòa.
Ngoài ra, Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội còn bố trí hai kiểm sát viên dự khuyết tham gia phiên tòa.
Trong vụ án này có 22 bị cáo bị đưa ra xét xử, trong đó 12 bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo quy định tại Điều 165 khoản 3 Bộ Luật Hình sự năm 1999, trong đó có ông.
Đinh La Thăng, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Phùng Đình Thực, nguyên Tổng Giám đốc PVN, Nguyễn Quốc Khánh, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN.
Nguyễn Xuân Sơn, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVN, Ninh Văn Quỳnh, nguyên kế toán trưởng.
Kiêm trưởng ban tài chính kế toán và kiểm toán PVN.
Lê Đình Mậu, nguyên Phó trưởng Ban Kế toán và Kiểm toán PVN.
Vũ Hồng Trương, nguyên trưởng ban quản lý dự án điện lực dầu khí Thái Bình II thuộc PVN.
Trần Văn Nguyên, nguyên kế toán trưởng Ban Quản lý Dự án Điện lực Dầu khí Thái Bình II thuộc PVN.
Nguyễn Ngọc Quý, nguyên Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị PVC.
Nguyễn Mạnh Tiến, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVC.
Phạm Tiến Đạt, nguyên kế toán trưởng PVC.
Trương Quốc Dũng, nguyên Phó Tổng Giám đốc PVC.
Riêng hai bị cáo Trịnh Xuân Thanh, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc PVC.
Và Vũ Đức Thuận, nguyên Tổng Giám đốc PVC, bị truy tố về cả hai tội.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng và tội tham mô tài sản.
Trước đó vào ngày 25 tháng 12, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng.
Truy tố ông Đinh La Thăng, Trịnh Xuân Thanh cùng 20 người khác.
Về tội cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Và tội tham mô tài sản xảy ra tại Tập đoàn Dầu khí Việt Nam PVN.
Và Tổng công ty Cổ phần Xây lắp Dầu khí Việt Nam PVC.